Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng sát hại tài xế xe ôm xảy ra tại Sơn La.
Sau hơn 40 giờ đồng hồ truy bắt, hồi 9 giờ 35 phút sáng nay, các lực lượng phối hợp công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ thành công đối tượng Lèo Văn Hoàng, 23 tuổi.
Trú tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội giết người, cướp tài sản.
Trước đó vào lúc 18 h 35 phút ngày 2 tháng 9 năm 2018, tại khu vực bản Suối Liếm, xã Tô Múa, huyện Vân Hồ đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Đức Tích, 61 tuổi, trú tại tiểu khu 32, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, Sơn La, làm nghề xe ôm.
Sau khi gây án, đối tượng đã cướp toàn bộ tài sản và bỏ trốn. Sau đó lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng gây án là Lèo Văn Hoàng.
Sau hơn 40 giờ truy đuổi, các lực lượng phối hợp đã bắt giữ thành công đối tượng khi Hoàng đang lẩn trốn tại bản Un, xã Song Khủa, huyện Vân Hồ, thu giữ toàn bộ tang vật.